Trong khuôn khổ chương trình của lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Và Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam tổ chức hội thảo phát triển cà phê đặc sản Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu là lãnh đạo chính quyền, chủ doanh nghiệp, nhà khoa học tiêu biểu trên lĩnh vực cà phê trong nước và quốc tế.
Trình bày tham luận làm rõ lợi ích kinh tế, trao đổi kinh nghiệm từ chọn giống, làm đất đến trồng, chăm sóc, thu hoạch, chế biến.
Rang xay để cho ra sản phẩm cà phê đặc sản.
Hội thảo thống nhất về mặt vĩ mô cần có quan điểm chính sách phù hợp để khuyến khích người sản xuất, nhà chế biến, rang xay.
Phân phối thích nghi, hưởng ứng phát triển cà phê đặc sản, đồng thời đưa ra bộ tiêu chí, tiêu chuẩn trong đánh giá chất lượng.
Xây dựng thương hiệu cà phê đặc sản, phát triển cà phê đặc sản là hướng đi đúng mà các nước trên thế giới cũng như Việt Nam đã và đang thực hiện.
Không chỉ mang lại lấy kinh tế cho người sản xuất, chế biến, tiêu thụ, mà còn là đòi hỏi chính đáng mà thị trường tiêu thụ, người tiêu dùng trong nước và thế giới đang đặt ra.